Sáng nay tại Hà Nội, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng đã họp phiên thứ 14.
Dưới sự chủ trì của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, trưởng ban chỉ đạo.
Để kiểm điểm đánh giá kết quả 5 năm hoạt động của Ban chỉ đạo.
Và đề ra những nhiệm vụ trọng tâm trong thời gian tới.
Đồng thời đánh giá kết quả công tác 7 tháng đầu năm và đề ra nhiệm vụ những tháng cuối năm 2015.
Nhìn lại kết quả hoạt động 5 năm qua, Ban chỉ đạo đã thành lập 40 đoàn kiểm tra.
Đôn đốc giám sát công tác phòng chống tham nhũng.
Kiến nghị 404 nhóm vấn đề về hoàn thiện cơ chế chính sách pháp luật.
Chỉ đạo 452 vụ việc, vụ án tham nhũng kinh tế.
Nhờ đó đã phát hiện, xử lý kịp thời những khâu yếu, việc khó.
Có nhiều vướng mắc trong công tác phát hiện, xử lý tham nhũng để chỉ đạo tháo gỡ.
Lựa chọn những lĩnh vực trọng tâm để kiểm tra, giám sát, đôn đốc.
Cụ thể là đã chỉ đạo khắc phục cho hưởng án treo không đúng quy định của pháp luật.
Đối với các bị cáo phạm tội tham nhũng.
Chỉ đạo khắc phục những vướng mắc trong công tác giám định tư pháp.
Chỉ đạo nâng cao hiệu quả thu hồi tài sản tham nhũng.
Năm 2013, tỷ lệ thu hồi tài sản chỉ đạo dưới 10%.
Thì nay bình quân là 30%, có vụ án thu hồi 60, 70% hoặc 100%, điển hình như vụ AVG.
Đến nay, qua 14 phiên họp của Ban chỉ đạo, 5 phiên họp của Thường trực Ban chỉ đạo.
Công tác phòng chống tham nhũng được tiến hành kiên quyết, quyết liệt, bảo đảm chắc chắn.
Chắc đến đâu.
Làm đến đó, không làm tràn lan theo phong trào.
Đồng thời có sự phối hợp kịp thời, đồng bộ, nhịp nhàng giữa các ban đảng với các đảng ủy.
Và các cơ quan liên quan của chính phủ trong các khâu điều tra xét xử, xem xét kỷ luật.
Bảo đảm nguyên tắc không có vùng cấm, không loại trừ một ai, cả cán bộ đương chức cũng như đã về hưu.
Tuy nhiên, công tác phòng chống tham nhũng hiện nay còn nhiều tồn tại hạn chế.
Ở nhiều địa phương, bộ ngành công tác phòng chống tham nhũng chưa có những chuyển biến tích cực.
Vẫn còn tình trạng trên nóng dưới lạnh.
Việc lạm dụng chức vụ trong thực thi công vụ gây nhũng nhiễu phiền hà cho dân, doanh nghiệp vẫn còn phổ biến.
Việc xây dựng cơ chế chính sách và công tác điều tra vẫn còn chậm.
Số vụ việc, vụ án tham nhũng được phát hiện xử lý chưa nhiều, vẫn còn để tội phạm bỏ trốn.
Phát biểu kết luận hội nghị, Tổng Bí thư đánh giá.
Sau 5 năm Ban chỉ đạo về phòng chống tham nhũng ra đời, công tác chống tham nhũng đã đạt được những kết quả rất quan trọng, rất đáng mừng.
Tuy nhiên, phòng chống tham nhũng là công việc hệ trọng, phải được tiến hành thường xuyên, liên tục, kiên quyết, kiên trì.
Tuyệt đối không được tự mãn với những kết quả đạt được.
Mỗi cán bộ, đảng viên trước hết là người đứng đầu phải gương mẫu, đi đầu, có sự tự giác.
Thống nhất cao về ý chí và hành động trong đấu tranh phòng chống tham nhũng.
Tổng Bí thư nhấn mạnh, để phòng chống tham nhũng phải biết dựa vào dân, lắng nghe dân.
Cái gì quần chúng nhân dân hoan nghênh, ủng hộ thì phải quyết tâm làm và làm cho bằng được.
Cái gì nhân dân không đồng tình, thậm chí căm ghét phản đối.
Thì cương quyết ngăn ngừa, uốn nắn và xử lý nghiêm các sai phạm.